Hội nghị toàn quốc đánh giá kết quả 10 năm thực hiện kết luận số 61 của Ban Bí thư.
Về đề án nâng cao vai trò trách nhiệm của Hội Nông dân Việt Nam.
Trong phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới và xây dựng giai cấp nông dân.
Giai đoạn 2010-2020 và quyết định số 673 của Thủ tướng Chính phủ đã diễn ra vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Mười năm qua, Ban chỉ đạo đề án 61 Trung ương và các địa phương, các cấp ủy chính quyền và hội nông dân.
Đã làm tốt công tác quán triệt, phổ biến, tuyên truyền nâng cao nhận thức trách nhiệm cho cán bộ, đảng viên, nhân dân.
Thông qua kết luận 61 và quyết định 673, các bộ ngành trung ương và các cấp ủy chính quyền địa phương.
Đã tạo điều kiện để hội nông dân các cấp tham gia thực hiện các chương trình, đề án phát triển kinh tế xã hội.
và xây dựng nông thôn mới, đặc biệt là cấp bổ sung ngân sách cho quỹ.
Hỗ trợ nông dân các cấp, bố trí mặt bằng xây dựng các trung tâm dạy nghề và hỗ trợ nông dân.
Tạo điều kiện cho các trung tâm hoạt động, ký kết các chương trình phối hợp với hội nông dân cung cấp.
Có thể khẳng định kết luận 61 của Ban Bí thư và quyết định 673 của Thủ tướng Chính phủ đã đi vào cuộc sống.
Mang lại hiệu quả, lợi ích thiết thực cho nông dân, nâng cao vị thế vai trò của hội nông dân.
Tuy nhiên, công tác hướng dẫn phát triển các hình thức kinh tế tập thể còn lúng túng.
Việc xây dựng nhân rộng các mô hình phát triển kinh tế hợp tác, liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm chưa đáp ứng được yêu cầu.
Công tác đào tạo nghề, phối hợp đào tạo nghề cho nông dân chưa đạt hiệu quả cao.
Đời sống của cư dân nông thôn tuy được cải thiện nhưng vẫn còn nhiều khó khăn.
Tại hội nghị, các đại biểu đã chỉ ra những nguyên nhân hạn chế nhằm đưa ra các giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Đặc biệt là đề xuất các chính sách còn bất cập nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho nông dân có động lực phát triển trong thời gian tới.